Quy hoạch điện 8 được Thủ tướng Chính phủ ký quyết định phê duyệt ban hành ngày 15 tháng 5 năm 2023.
Định hướng rõ chủ trương phát triển nguồn điện, lưới điện truyền tải, công nghiệp và dịch vụ về năng lượng tái tạo.
Thời kỳ 2021 đến 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Quy hoạch điện 8 còn đề cập đến nguồn điện mặt trời mái nhà, trong đó cơ cấu nguồn điện đến năm 2030 phấn đấu.
Có 50% các tòa nhà công sở và 50% nhà dân sử dụng điện mặt trời mái nhà tự sản, tự tiêu.
Phục vụ tiêu thụ tại chỗ, không bán điện vào hệ thống điện quốc gia.
Trong đó, dư địa từ việc khai thác mái nhà của các khu công nghiệp là rất lớn.
Việc xây dựng các cơ chế chính sách khuyến khích phát triển điện mặt trời mái nhà với mục đích tự sản, tự tiêu.
Nhằm từng bước thay thế cho các nguồn năng lượng hóa thạch là rất cần thiết.
Đây là nhiệm vụ cấp bách, giải pháp quan trọng để huy động các nguồn lực xã hội.
Đầu tư vào các nguồn năng lượng sạch, thân thiện với môi trường, góp phần bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.
Theo đúng chủ trương của chính phủ về tăng trưởng xanh và là con đường phát triển tất yếu cho Việt Nam.
Để hiện thực hóa mục tiêu giảm lượng phát thải nhà kính về net zero vào năm 2050.
Trong quá trình đi kiểm kê khí nhà kính, đi kiểm toán năng lượng, tôi thấy rằng là rất nhiều đơn vị.
Đã tận dụng cái mái nhà của mình làm điện mặt trời và trên cơ sở đó đã giảm được cái phần năng lượng tiêu thụ.
Và có thể nhiều đơn vị có thể tiệm cận đến chuyện net zero.
Thống kê toàn quốc từ Tập đoàn Điện lực Việt Nam hiện có hơn 103.000 dự án điện mặt trời mái nhà.
Nhưng còn gặp nhiều vướng mắc, đặc biệt trong vận hành khi tỷ lệ năng lượng tái tạo thâm nhập nhiều.
Khoảng 90 95% điện năng lượng mặt trời mái nhà chưa khai thác hết.
Như vậy, có thể thấy dư địa dành cho lĩnh vực này hiện đang còn rất nhiều.
Tức là hiện nay là các cái khu công nghiệp hoặc là các cái điện sản xuất là.
Là giá điện là thấp, tại vì mình sợ là khi mình tăng giá điện là mình sợ ảnh hưởng sản xuất.
Thì cái tốc độ tăng ở cái điện sản xuất nó ít hơn.
Thì hiện nay tức là có sự bù chéo về giá, bù chéo về các việc ở điện ở người dân và điện ở các cái thương mại bù chéo cho sản xuất.
Như vậy chứng tỏ là gì? Nếu mà chúng ta phát triển điện sản xuất nhiều thì chúng ta phải làm đường dây, làm nguồn.
Như vậy là giá điện tăng và giá điện tăng nó sẽ ảnh hưởng người dân nhiều hơn.
Xuất ít hơn. Như vậy nếu mà sản xuất mà lo được một phần năng lượng thì đó là một điều rất là tuyệt vời.
Mà khi xưa đến giờ là chưa bao giờ có đâu, chỉ có cái công nghệ phân tán này mới làm được.
Là doanh nghiệp đã có hơn 20 năm thành lập với ngành nghề sản xuất các sản phẩm linh kiện cao su đa ngành.
Như xe máy, ô tô và các sản phẩm nhựa PVC, silicon đến các thị trường Hàn Quốc.
Nhật Bản, Đài Loan và sắp tới là thị trường châu Âu, Bắc Mỹ.
Từ năm 2022, doanh nghiệp này đã lắp đặt hệ thống điện mặt trời vào trong quá trình sản xuất.
Để vừa tái tạo năng lượng xanh, vừa bảo đảm hệ thống đường dây cũng như bảo đảm nguồn điện cho sản xuất.
Trong bối cảnh dự báo về nắng nóng và nhu cầu điện hiện nay tại miền Bắc.
Ứng dụng như thế này thì nó sẽ giúp cho chúng tôi thứ nhất là làm mát được hệ thống nhà xưởng.
Giúp cho cán bộ công nhân viên khi làm việc thì họ cũng cảm thấy yên tâm hơn.
Thứ hai là chúng tôi cũng giúp cho việc an toàn về mạng điện lưới.
Khi mà điện lưới mất điện thì chúng tôi cũng có một cái hệ thống để dự phòng.
Và chắc chắn rồi, thứ ba chính là giúp tiết kiệm chi phí.
Và cuối cùng, đặc biệt nhất đó chính là chúng tôi đã đảm bảo được cái sứ mệnh.
Trách nhiệm xã hội của mình đối với nền kinh tế xanh và năng lượng xanh, sạch.
Là nguồn năng lượng sạch, không gây ra khí thải nhà kính hay ô nhiễm môi trường.
Điện mặt trời mái nhà khu công nghiệp không những giúp doanh nghiệp tiết kiệm chi phí.
Mà còn tạo ra lợi thế cạnh tranh cho doanh nghiệp trên thị trường quốc tế.
Trước hết là chúng tôi cũng nắm bắt được cái nhu cầu của khách hàng rất quan tâm về việc sản xuất xanh.
Và để góp phần vào nền kinh tế toàn cầu thì chúng tôi cũng cần phải chú trọng với cái điều này.
Trước hết là chúng tôi sẽ quan tâm về phần nguyên vật liệu để giảm thiểu cái khí carbon.
Sau đó thì đối với hệ thống điện mặt trời thì sau khi sử dụng thì đã cho thấy rằng.
Lượng điện mà chúng tôi áp dụng đối với hệ thống năng lượng mặt trời.
Chiếm khoảng 10% trên tổng sản lượng điện của công ty.
Và giúp giảm thiểu khoảng 10% chi phí điện.
Thì đây cũng là giúp cho chúng tôi cải thiện được cái giá thành sản phẩm.
Để đưa đến cho khách hàng những cái sản phẩm tốt, không chỉ về chất lượng mà cả về giá cả.
Theo các chuyên gia, với tốc độ tăng trưởng nhanh trong lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Việc cung ứng điện cho doanh nghiệp sẽ luôn gặp khó khăn.
Nếu Việt Nam không tận dụng các nguồn năng lượng khác, đặc biệt là năng lượng tái tạo.
Trong đó, sử dụng năng lượng xanh từ hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Đang là một lựa chọn không thể thiếu đối với doanh nghiệp.
Tăng các cái diện tích xanh, phủ xanh trên toàn khu công nghiệp để đảm bảo được.
Thứ nhất là tăng cái tính cạnh tranh cho các cái khu công nghiệp của chúng tôi.
Tăng tính cạnh tranh cho các sản phẩm sản xuất trong khu công nghiệp.
Khi mà xuất khẩu ra thị trường thế giới.
và thứ hai là cũng để chủ động đối với cả những cái nguồn năng lượng trong công nghiệp
Cái nguồn năng lượng trong công nghiệp, tránh những cái tình trạng thiếu.
Điện cho các doanh nghiệp sản xuất trong nghiệp trong như là vài năm vừa qua.
Tại diễn đàn Điện mặt trời mái nhà trong khu công nghiệp, nhu cầu và giải pháp cho doanh nghiệp.
Do Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức vừa qua.
Các chuyên gia chia sẻ về việc lắp đặt và sử dụng điện mặt trời mái nhà.
Trong khu công nghiệp hiện vẫn còn gặp nhiều khó khăn, chưa có phương án để triển khai phát triển.
Do những yếu tố như điều kiện thời tiết, cơ chế về điện mặt trời mái nhà cho doanh nghiệp.
Khu công nghiệp chưa rõ ràng, doanh nghiệp lúng túng vì chưa được đưa vào đối tượng và phạm vi điều chỉnh.
Từ 1 tháng 1 năm 2021 thì cái này nó không phù hợp nữa rồi, tức là các doanh nghiệp không được áp dụng cái đó nữa. Và như vậy đấy là cái mà các doanh nghiệp cũng đang rất lúng túng. Và như vậy từ đó đến nay thì nó đang tạo ra một cái khoảng trống pháp lý để cho các doanh nghiệp yên tâm để triển khai cái vấn đề này. Thì tôi nghĩ rằng cần phải có một cái sự kiểm soát chặt chẽ nhiều hơn nữa trong cái vấn đề về tiêu chuẩn vật tư đưa vào sử dụng trong công trường.
Những cái gì là bắt buộc và những cái gì là được cho các cái doanh nghiệp tự chủ, tự quyết định.
Và cái chất lượng đầu tư hệ thống điện này nó cũng quyết định rất nhiều đến cái an toàn.
Trong quá trình vận hành, an toàn về phòng chống cháy nổ, an toàn về môi trường.
An toàn trong quá trình vận hành và góp phần vào trong tạo ra một cái bức tranh chung.
Của cái việc phát triển điện năng lượng tái tạo này nó trở nên đẹp đẽ hơn.
Chúng tôi đang ở trong những cái giai đoạn là chủ đầu tư công nghiệp cũng chờ đợi những cái cơ chế hành lang.
Về pháp lý tháo gỡ được từ cơ quan nhà nước.
Từ đó thì chúng tôi cũng tìm kiếm những đối tác đồng hành cùng để phát triển các hệ thống.
Về năng lượng tái tạo, năng lượng xanh trong công nghiệp của chúng tôi.
Bên cạnh đó, việc thực hiện chiến lược cắt giảm phát thải khí nhà kính.
Cũng như đạo luật về cơ chế điều chỉnh biên giới carbon.
Áp dụng trong thời gian tới sẽ tác động rất lớn đến một số ngành sản xuất, xuất khẩu ở trong nước.
Vì vậy, các doanh nghiệp mong muốn chính phủ sớm ban hành cơ chế khuyến khích mô hình này.
Nhằm thúc đẩy phát triển nguồn năng lượng xanh trong các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Trong thời gian tới, doanh nghiệp rất cần những cái chính sách cụ thể để đưa điện 8 vào triển khai.
Và một trong những cái điểm quan trọng nữa là làm thế nào.
Để chúng ta có thể.
Có được, huy động được nhiều những nguồn năng lượng sạch.
Nhiều những nguồn năng lượng tái tạo để đáp ứng được không chỉ là xanh hóa cái nền kinh tế.
Xanh hóa cái khu vực sản xuất của chúng ta.
Mà đồng thời chúng ta còn có thể đáp ứng được rất nhiều những cái nhu cầu về xuất khẩu.
Mới đây, Văn phòng Chính phủ đã có văn bản thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Về xây dựng, ban hành cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời áp mái lắp đặt tại.
Nhà dân, cơ quan công sở, khu công nghiệp.
Để xây dựng cơ chế chính sách khuyến khích này.
Bảo đảm đúng chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương khẩn trương, tích cực và chủ động xây dựng dự thảo nghị định từ thực tiễn.
Cơ sở khoa học, vấn đề pháp lý để xác định nội hàm của nghị định, mục tiêu của nghị định.
Trong đó có việc tổng kết, đánh giá những mặt được và chưa được của các chính sách trước đây.
Để có cái nhìn khách quan, trên cơ sở đó xây dựng nghị định phù hợp với tình hình thực tế.
và đúng theo quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Đồng thời cần quy định rõ thẩm quyền, trách nhiệm và trình tự.
Thủ tục cấp tín chỉ xanh đối với các nhà máy sử dụng nguồn năng lượng sạch.
Hoàn thành và báo cáo trước ngày 25 tháng 4 năm.